Về phần mềm quản lý nhân sự của công ty GNT, lợi dụng cơ chế nhận tiền thu hộ của sàn điện tử Shopee. Cụ thể là khi người mua xác nhận đã nhận hàng trên Shopee thì lập tức Shopee sẽ ứng tiền thanh toán cho gian hàng đã bán sản phẩm và thu lại số tiền đó từ công ty GNT. Từ ngày 28 tháng 5 đến ngày 31 tháng 5, Thuận mượn tài khoản ngân hàng của người quen rồi tự lập ra và sử dụng 3 tài khoản người bán tạo ra các sản phẩm ảo trên gian hàng.
Sau đó sử dụng 4 tài khoản người mua để đặt 34 đơn hàng ảo, chủ yếu là các sản phẩm điện thoại, phụ kiện, đồ gia dụng đắt tiền.
Bằng hình thức trên, Thuần đã chiếm đoạt chót lọt số tiền gần 1 tỷ đồng.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.
Thụy, thành phố Hải Phòng về tội cướp tài sản. Còn về tội cướp giật tài sản, Công an huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Phú Cường, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Nguyệt Áng 1, xã Thái Sơn, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Vũ Quốc Huy, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Tam Hưng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.

Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.